Sáng nay ngày 16 tháng 11, Diễn đàn nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam lần đầu tiên được tổ chức tại Hà Nội.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đây là diễn đàn lớn nhất từ trước tới nay trong hoạt động giáo dục nghề nghiệp.
Với nội dung về kỹ năng lao động Việt Nam.
Cùng dự diễn đàn có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Và hơn 1.500 đại biểu các doanh nghiệp, tập đoàn lớn, các chuyên gia về giáo dục tới dự.
Thủ tướng nhấn mạnh kể từ năm 2013, quy mô lao động của Việt Nam đã bắt đầu tới hạn so với quy mô của nền kinh tế.
Vì lẽ đó, nâng cao năng suất chất lượng của lực lượng lao động có vai trò sống còn trong cải thiện tốc độ tăng trưởng.
Và trong nỗ lực tái cơ cấu kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Tuy nhiên, tỷ lệ lao động qua đào tạo có bằng cấp chứng chỉ nói chung còn thấp.
Cơ cấu lao động qua đào tạo xu hướng chuyển.
Dịch có sự bất hợp lý, vẫn còn phổ biến tình trạng thiếu thầy, thiếu cả thợ, chứ không phải thừa thầy thiếu thợ. Vẫn còn tâm lý của cha mẹ là.
và cái điều mà chúng ta nói là cái chất lượng kể cả đại học và kể cả dạng nghề
Sẽ được quan tâm và mọi gia đình, mọi tâm lý xã hội được giải quyết. Và cái điều mà chúng ta nói là cái chất lượng kể cả đại học và kể cả dạy nghề. Dạy nghề mới khoảng 85% có việc làm, còn đại học còn cao hơn.
Đó là chính vì cái chất lượng đào tạo, rồi nhiều người làm trái ngành nghề.
Cho nên doanh nghiệp có nhu cầu lao động nhưng mà chưa nguồn nhân lực tốt.
Được quan tâm.
Thủ tướng cho rằng phải bảo đảm ba nguyên tắc.
Thứ nhất, cần bám sát hơn nữa vào nhu cầu thực tiễn của thị trường.
Bảo đảm hài hòa cung cầu về lao động có kỹ năng nghề.
Thứ hai là phát triển đào tạo nghề với chuẩn mực chất lượng quốc tế.
Để đáp ứng yêu cầu cao của các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Cuối cùng là nâng cao tính dự báo, cần hiểu, nắm bắt nhanh nhạy và dự báo sớm.
Được nhu cầu nhân lực kỹ năng cao của doanh nghiệp và nền kinh tế trong giai đoạn tới.
Để định hướng trong hợp tác với doanh nghiệp và nhà trường.
Đó là một cái tinh thần mà cơ sở giáo dục.
Nghề nghiệp nào, doanh nghiệp nào tham gia đào tạo.
Sử dụng nhiều học viên từ cơ sở giáo dục.
Nghề nghiệp thì được hưởng ưu đãi.
Đây có thể coi là một việc cần phải làm trong nhiệm vụ mục tiêu quốc gia.
Giai đoạn 21-25 để về phát triển giáo dục nghề nghiệp.
Ba thành tố này, nhà nước, nhà trường và doanh nghiệp.
Có một cơ chế hợp tác rõ hơn.
Vì chúng ta có sức mạnh được. Các tỉnh thành, các địa phương.
Có trường đào tạo nghề cần có chính sách ưu tiên.
Các dự án có sự phối hợp giữa cơ sở giáo dục.
Nghề nghiệp và doanh nghiệp.
Từ đó có thể gắn kết được nhà trường và doanh nghiệp.
Đồng thời gián tiếp vào quá trình đào tạo nhân lực ngành nghề.
Thủ tướng cho rằng phải có sản phẩm từ hội nghị.
Đó là một chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Về phát triển nguồn nhân lực có kỹ năng nghề nghiệp.
Đáp ứng yêu cầu nâng cao năng suất lao động của Việt Nam.
Chỉ thị này sẽ do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì.
Cùng với các bộ ngành xây dựng sớm trình Thủ tướng.
Tại diễn đàn, Thủ tướng đã trao huân chương lao động hạng nhì.
Cho anh Trương Thế Diệu.
Người đoạt huy chương bạc kỳ thi tay nghề thế giới vừa qua.
Tiếp đó, Thủ tướng cùng các đại biểu thực hiện nghi thức nhà nước.
Doanh nghiệp, nhà trường đồng hành đổi mới.
Nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam.